Sau khi tiến hành xét nghiệm PCR một số mẫu tại phòng xét nghiệm sinh học phân tử của bệnh viện.
Và ngày 19 tháng 1, Ban Giám đốc Bệnh viện 30 tháng 4, Bộ Công an đã công bố 3 ca nhiễm Omicron đầu tiên.
Trong cộng đồng tại tp hcm.
Trước đó, Bệnh viện 30 Tháng 4 tiếp nhận một số mẫu test nhanh dương tính COVID-19.
Do một phòng khám tư nhân chuyển đến để xét nghiệm pcr.
Cán bộ phòng xét nghiệm sinh học phân tử Bệnh viện 30 Tháng 4 đã phát hiện mẫu bệnh phẩm có gen S bất thường.
Cái ngày hôm đó thì em nhận cái hai cái mẫu này ngoài phòng khám, nó là hai cái mẫu cộng đồng.
Thứ nhất là sau khi chạy kiểm tra thì em thấy nó không có lên đúng đúng một cái khuyến cáo của mình đã được tập huấn trước đó rồi.
Thì sau đó thì em cũng có kiểm tra lại và sau khi khẳng định là mình đã làm tất cả cái quy trình của mình đều chuẩn.
Em báo cáo lãnh đạo xin chỉ đạo trực tiếp để xin làm cái giải trình tự gen.
Cao cấp hơn để mình biết được là có thực sự là nó bắt được cái chủng mới hay không.
Tại vì chủng mới thì cái nguy cơ nếu mà thật sự là em cứ nghĩ là hai ca này mà thực sự nó là cái chủng mới thật.
Thì nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng khá là lớn.
Em gửi cả mẫu và cả cái mẫu tách chiết rồi sang bệnh viện Bệnh Nhiệt đới và bên đó thì hỗ trợ rất là nhiệt tình.
Đến ngày hôm qua có kết quả khẳng định là chắc chắn là cả ba ca đó là biến chủng mới Omicron.
Được biết, ba bệnh nhân trên ngụ ở Bình Chánh, quận 11 và quận Gò Vấp.
Tất cả đều có tiếp xúc một phụ nữ nhập cảnh từ Mỹ về Việt Nam.
Người phụ nữ này cũng vừa có kết quả dương tính với Covid-19, đang chờ kết quả giải trình tự gen.
Ngay chiều ngày 18 tháng 1, Bệnh viện 30 tháng 4 đã làm việc với các chuyên gia Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, đồng thời báo cáo kết quả giải trình tự gen này đến Sở Y tế.
Để phát hiện ra ba cái ca này thì trước tiên thì các đồng chí trong phòng sinh học phân tử.
Cũng đã nghiên cứu rất kỹ những tài liệu của nước ngoài để trong quá trình để làm việc.
Để làm sao để khi mà Omicron tới mà ta đã có kiến thức để ta phát hiện được ra nó.
Chính vì thế mà 3 ca này khi các em chạy để phát hiện ra thì khi tới dương tính.
Nhưng lại có một cái gen S nó bất thường với cái trách nhiệm của người làm y tế để phòng ngừa dập dịch.
Thì cái biến chủng Omicron này thì nó lây lan rất nhanh.
Mà đặc biệt bây giờ là ba cái mẫu này là người ta lại gửi ở trong cộng đồng vào.
Cho bệnh viện.
Cho chính vì thế là chúng tôi quyết tâm là kiểm tra xác định lại một lần nữa.
Thứ nhất là làm lại các quy trình để chạy xem nó có đúng như thế không.
Thì thấy là nó chạy vẫn đúng ra những quy trình chúng tôi đã chạy mà nó vẫn có cái gen nó bất thường.
Việc xét nghiệm phát hiện ra 3 ca Omicron cộng đồng giữa hàng trăm mẫu xét nghiệm pcr.
Tại phòng xét nghiệm sinh học phân tử mỗi ngày cho thấy sự cảnh giác cao độ của các bác sĩ.
Bệnh viện 30 Tháng 4 nói riêng và ngành y tế nói chung đối với biến chủng Omicron.
Hiện tại, các trường hợp nhiễm Omicron đang được cách ly điều trị theo quy định.